Cách đây đúng 40 năm, rạng sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, hơn 60 vạn quân Trung Quốc với 9 quân đoàn chủ lực, 5 sư đoàn bộ binh độc lập và các trung đoàn địa phương, tổng cộng gồm 32 sư đoàn bộ binh và bộ binh cơ giới, đã bất ngờ mở cuộc tấn công trên toàn tuyến biên giới phía Bắc Việt Nam từ phong thổ Lai Châu đến Móng Cái Quảng Ninh, dài hơn 1.000 km.
Đã 4 thập kỷ trôi qua, nhưng mỗi khi nhớ lại về cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc vào tháng 2 năm 1979, những người lính từng chiến đấu tại đây đều không khỏi xúc động, không thể nào quên được quá khứ hào hùng của dân tộc và tình đồng đội gắn bó đùm bọc.
Họ là những người đã đi qua các cuộc chiến tranh bảo vệ Tổ quốc, nay trở về với đời thường lại tiếp tục cống hiến sức lực, trí tuệ cho đất nước.
Sau đây, mời quý vị cùng lắng nghe những câu chuyện đầy xúc động ấy của những người lính năm xưa.
Trong hồi ức của những người lính già tại chiến trường Vị Xuyên, Hà Giang, cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc tháng 2 năm 1979 sẽ là những ký ức khó quên về những năm tháng chiến tranh gian khó, ác liệt, nhưng thấm đẫm tình đồng đội yêu thương, đùm bọc, gắn bó, cùng nhau vượt qua thời khắc khó khăn nhất của cuộc chiến tranh.
Khi hành quân đi lên Vị Xuyên ấy, đi qua những cái thành phố như Tuyên Quang.
sao quý vị hãy bất xử với phong aim qualche chiến tranh của cũng xèo luscikeino
Có người mái tóc giờ đã điểm sương, nay gặp lại đồng đội trong sự tri ân của Đảng, Nhà nước đối với người có công với cách mạng.
Họ không khỏi rưng rưng xúc động. Trong trái tim và trong khối óc của người lính già vẫn vẹn nguyên tinh thần, khí thế của người chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Nhỏ bé của mình để giữ vững và bảo vệ cái đất nước của chúng ta. 40 năm trôi qua, mọi thứ đã đổi thay, đất nước đang bước vào thời kỳ hội nhập quốc tế.
Sự hy sinh của các lớp cha anh đã làm nên một Việt Nam tươi đẹp, ngày càng khẳng định được vị thế của mình trên trường quốc tế, được thế giới công nhận và ủng hộ.